Ủy ban nhân dân tp Hcm đã tổ chức hội nghị công bố triển khai ứng dụng phòng họp không giấy tờ eCabinet.
Và ứng dụng giao việc tức thời, nhắc việc thông minh. Sản phẩm này do tập đoàn VNPT nghiên cứu và phát triển.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tới dự.
Việc triển khai mô hình phòng họp không giấy đối với các buổi họp của lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố.
Nhằm nâng cao hiệu quả quản lý công việc, tiết kiệm thời gian trong các phiên họp, giảm tối đa việc sử dụng giấy.
Tiến đến sử dụng 100% văn bản và tài liệu điện tử trong các phiên họp, trừ văn bản tài liệu mật.
Mô hình ứng dụng giao việc tức thời và nhắc việc thông minh đối với lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố.
Các thư ký của lãnh đạo thành phố và thủ trưởng các sở ban ngành sẽ tạo nên môi trường làm việc hiệu quả.
Giữa lãnh đạo và nhân viên trong quá trình trao đổi, giao việc và quản lý công việc với những tính năng ưu việt và tiện lợi.
Phát biểu tại đây, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho rằng đây là bước tiến quan trọng của thành phố.
Trong việc hướng đến một nền hành chính công nghệ hiện đại dựa trên nền tảng công nghệ tiên tiến.
Phù hợp với đòi hỏi thực tiễn và xu hướng phát triển trên thế giới.
Việc tiên phong đi đầu trong ứng dụng công nghệ mới và hoạt động điều hành sẽ giúp tối ưu hóa hoạt động của thành phố.
Đưa thành phố Hồ Chí Minh trở thành một thành phố văn minh, hiện đại hàng đầu khu vực.
Xứng đáng là một trong những đô thị quan trọng trong mạng lưới đô thị quốc gia và quốc tế.